hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Năm 2014, Luật Bảo vệ môi trường năm 2020 đã bổ sung thêm các chính sách, quy định, công cụ mới về quản lý chất thải rắn sinh hoạt.
Với kỳ vọng sẽ huy động tối đa nguồn lực từ xã hội, các thành phần kinh tế, bao gồm thuế, phí, cơ chế đặt cọc, hoàn trả, ký quỹ, trách nhiệm tái chế của nhà sản xuất.
Nhằm thay đổi hành vi sản xuất kinh doanh, tiêu dùng theo hướng giảm thiểu chất thải, từ đó giảm áp lực cho công tác xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Các bãi trôn lấp đều trong tình trạng quá tải.
Xung đột với các cộng đồng dân cư sinh sống quanh các bãi chôn lấp liên tục xảy ra là hiện trạng xử lý rác thải sinh hoạt ở Việt Nam.
Những năm gần đây, ô nhiễm môi trường từ chất thải rắn sinh hoạt, đặc biệt là tại các bãi chôn lấp, đã và đang là vấn đề bức xúc đối với xã hội.
Ngoài ra, một phần chất thải rắn từ nước ngoài với thành phần đa dạng được nhập khẩu vào Việt Nam.
Theo hình thức phế liệu nhập khẩu cũng chưa bảo đảm các quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về môi trường, tạo gánh nặng cho việc quản lý chất thải rắn trong nước.
Chất thải nhựa khó phân hủy cũng là vấn đề thách thức trong công tác quản lý chất thải rắn sinh hoạt hiện nay.
Vậy mấu chốt để xử lý rác thải thành công ở nước ta sẽ nằm ở đâu?
Luật bảo vệ môi trường năm 2020 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Đã bổ sung và áp dụng lần đầu tiên liên quan đến phân loại rác tại nguồn, tiếp cận dần với quy định của các quốc gia phát triển.
Trong đó nêu rõ cơ chế thu phí rác thải dựa trên khối lượng, thể tích, thay cho việc đổ đồng theo hộ gia đình hoặc đầu người như hiện nay.
Để thúc đẩy người dân phân loại, giảm thiểu rác thải tại nguồn.
Đồng thời cũng quy định về trách nhiệm của nhà sản xuất trong việc thu hồi, tái chế sản phẩm hoặc bao bì do mình sản xuất, nhập khẩu.
Theo tỷ lệ tái chế và quy cách tiêu chuẩn tái chế quy định.
đồng thời cũng quy định về trách nhiệm của nhà sản xuất trong việc thu hồi tái chế sản xuất trong việc thu hồi tái chế sản xuất trong việc thu hồi
đồng thời cũng quy định về trách nhiệm của nhà sản xuất trong việc thu hồi tái chế sản xuất trong việc thu hồi tái chế sản xuất trong việc thu hồi tái chế sản xuất trong việc thu hồi

Chất thải rắn Sóc Sơn, Hà Nội, nhà máy đốt rác phát điện lớn nhất Việt Nam và lớn thứ hai trên thế giới đã đi vào hoạt động với công suất đốt 4.000 tấn một ngày, giải quyết 2/3 lượng rác của Hà Nội. Theo tính toán của các chuyên gia, trong giai đoạn 2015-2020, với lượng rác trung bình thải ra của các thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng và Đồng Nai.
Đã cung cấp nguồn nhiên liệu ổn định cho các nhà máy điện rác công suất 500 tấn một ngày, 8 MW, tương đương sản lượng gần 350 MW điện được sản xuất từ rác.
Theo ước tính tại Việt Nam, nếu các bãi chôn lấp có lắp đặt hệ thống thu khí ga bãi chôn lấp và đốt khí metan.
Cũng sẽ góp phần giảm phát thải đến 7,8 triệu tấn CO2 một năm.
Đặc biệt, nếu tái sử dụng thành nguồn năng lượng thay thế năng lượng hóa thạch.
Thì con số này sẽ là một đóng góp đáng kể cho ngành năng lượng.